Tại hội nghị đánh giá tình hình kết quả công tác bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh năm 2018 và triển khai công tác năm 2019.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã khen thưởng những tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong vụ triệt phá đường dây vận chuyển, tiêu thụ ma túy xuyên quốc gia, thu giữ hơn 1,1 tấn ma túy.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thiện Nhân ghi nhận và đánh giá cao việc công an thành phố đã triệt phá thành công một băng nhóm vận chuyển tiêu thụ ma túy xuyên quốc gia với sự tham gia của nhiều đối tượng người nước ngoài và Việt Nam, thu giữ hơn 1,1 tấn ma túy.
Đây là đường dây vận chuyển ma túy quy mô đặc biệt lớn với thủ đoạn cất giấu ma túy rất tinh vi.
Đồng chí biểu dương những chiến công của lực lượng công an thành phố Hồ Chí Minh trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy.
Đồng thời tặng khen thưởng các đơn vị nghiệp vụ của Công an Tp Hcm trong chuyên án này.